Sáng nay ngày 10 tháng 8, phiên họp thứ 13 Ủy ban Thường vụ Quốc hội khóa 14 đã chính thức khai mạc.
Phát biểu tại phiên khai mạc, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cho biết.
Trong phiên họp lần này, Ủy ban Thường vụ Quốc hội sẽ xem xét và cho ý kiến về một số vấn đề.
Còn nhiều ý kiến khác nhau của bốn dự án luật đã được Quốc hội cho ý kiến lần đầu tại kỳ họp thứ ba.
Đó là Luật Bảo vệ và Phát triển rừng sửa đổi, Luật Thủy sản sửa đổi, Luật Quản lý nợ công sửa đổi.
Luật tố cáo sửa đổi.
Bên cạnh đó, các nội dung như điều chỉnh kế hoạch vốn ngân sách trung ương của chính phủ năm 2017.
Việc phân bổ sử dụng nguồn kinh phí còn lại của ngân sách trung ương năm 2016.
Cũng sẽ được Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến tại phiên họp lần này.
Việc tổ chức chất vấn và trả lời chất vấn đối với nhóm vấn đề công tác quản lý nhà nước.
Về quy hoạch xây dựng kiến trúc đô thị, hạ tầng kỹ thuật đô thị, hướng dẫn kiểm tra quản lý sử dụng đất xây dựng đô thị.
Theo quy hoạch và kế hoạch phát triển gắn với giao thông đô thị.
Các bộ ngành có liên quan sẽ tham gia giải trình để làm rõ thêm những vấn đề mà đại biểu Quốc hội chất vấn.